Với vai trò đặc phái viên của Tổng thư ký Liên Hợp Quốc về tài chính, hôm qua tại huyện Đơn Dương, Lâm Đồng.
Hoàng hậu Hà Lan Maxima đã đến thăm và làm việc với một số nông hộ, doanh nghiệp đang tham gia dự án Horti Đà Lạt.
Nhằm trao đổi về vấn đề tiếp cận các dịch vụ tài chính, chuỗi giá trị trong nông nghiệp.
Sau khi trao đổi với các nhà nông, doanh nghiệp và tham quan mô hình sản xuất nông nghiệp.
Hoàng hậu Maxima đánh giá cao về quy trình sản xuất của nhà nông Lâm Đồng.
Hoàng hậu Máxima cho rằng một trong những chủ đề của chuyến thăm Việt Nam lần này là tài chính.
Chuỗi giá trị trong nông nghiệp với các hoạt động trợ vốn cho các chuỗi sản phẩm dịch vụ.
Riêng tại Lâm Đồng, Horti Đà Lạt là dự án mang tính chất thí điểm, có 5 hộ nông dân và một doanh nghiệp tham gia.
Dự án này được quỹ Rabobank hỗ trợ và do Fresh Studio, công ty tư vấn có các văn phòng tại Việt Nam thực hiện.
Dự án đã có sự hỗ trợ kỹ thuật.
Rất tốt, cùng với xây dựng kế hoạch kinh doanh, cách tiếp cận và kết nối thị trường, phát triển thương hiệu, nâng cao thu nhập.
Có thể nói, đây là những hoạt động rất phong phú, hiệu quả, cải thiện cách tiếp cận canh tác nông nghiệp của họ để sản phẩm ngày càng an toàn hơn.
Hiện dự án này chưa lớn, hy vọng sắp tới sẽ tiếp tục mở rộng, thu hút nhiều nông dân tham gia hơn nữa và điều quan trọng là xây dựng được cách làm mới.
Theo số liệu do đại diện chương trình phát triển Liên Hợp Quốc tại Việt Nam cung cấp.
Trong 3 năm qua, trên thế giới có hơn 700 triệu người đã đạt được sự tiếp cận tài chính.
Tại Việt Nam, khoảng 31% người thành niên tiếp cận được các dịch vụ tài chính chính thức, 57% doanh nghiệp nhỏ và vừa chưa tiếp cận được tín dụng.
Trong khuôn khổ chương trình sang Việt Nam lần này, Hoàng hậu Maxima có các cuộc trao đổi với các đối tác quốc tế như nhóm Ngân hàng Thế giới.
Quỹ Phát triển vốn Liên Hợp Quốc, Ngân hàng Phát triển châu Á, các bộ ngành liên quan về tình hình tài chính bao trùm ở Việt Nam và chiến lược quốc gia về tăng trưởng bao trùm.